Sự cần thiết của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia là không thể bàn cãi, nhưng khi nào triển khai đầu tư thì phù hợp?
Nhiều ý kiến có chung quan điểm, đó là khi chúng ta có đầy đủ một đội ngũ rất chuyên nghiệp.
Từ nhà quản lý, kiến trúc sư, trang trí nội thất, chuyên về lĩnh vực bảo tàng.
Khi chúng ta có đủ nguồn lực về kinh tế.
Bên cạnh đó, có chuyên gia cho rằng cần xem xét nghiên cứu lại vị trí xây dựng bảo tàng lịch sử quốc gia.
Bởi vị trí hiện tại không có sự kết nối tốt với các công trình công cộng lớn hiện có.
Như bảo tàng, triển lãm, trung tâm hội nghị, nhà hát.
Và vị trí này cũng không có ưu điểm về kết nối giao thông công cộng. Vai trò của cái bảo tàng lịch sử thì rất cần thiết rồi. Nhưng nói như thế không có nghĩa là từ xưa đến nay chúng ta không có một cái khu vực nào, một công trình nào là không có trưng bày.
Bảo tàng cái giá trị lịch sử chúng ta đang có, nhưng nó chỉ có chưa xứng tầm với cái lịch sử của Việt Nam thôi. Thế thì trong giai đoạn hiện nay với cái yêu cầu nợ công như thế này thì phải chăng chúng ta nên xem xét cân đối với lại các yêu cầu cấp bách khác.
Để chúng ta chọn cái thời điểm thích hợp nào đó chúng ta xây dựng bảo tàng. Kiến nghị với.
Văn hóa. Hãy trả lại Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng Việt Nam cái khuôn viên của nó. Hãy sắp xếp lại, tạo một cái gì đó thu hút để cho người dân thường xuyên được đến. Bảo tàng luôn luôn mở cửa và đông khách. Hiện nay hai bảo tàng ở vị trí rất là tốt. Chúng ta hãy phát huy nó đã, phát huy thật tốt.
Rồi chúng ta khi có điều kiện chúng ta xây dựng cái bảo tàng quốc gia.
Bởi vì sao?
Việc xây dựng bảo tàng lịch sử quốc gia là điều rất cần thiết cho mỗi quốc gia.
Với mỗi công trình, dự án rất cần một tầm nhìn quy hoạch.
Cũng như việc sử dụng vốn, sử dụng công trình sau đầu tư sao cho hiệu quả.
Bảo tàng là công trình mang tính chất đặc biệt.
Lại càng cần hơn sự nhìn nhận, đánh giá và chuẩn bị thấu đáo.
Chưa có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Lại chưa phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội.
Thì việc dừng lại, chọn thời điểm khác để thực hiện dự án là việc làm đúng đắn.